Cuộc xung đột ở Trung Đông vẫn tiếp tục leo thang trong bối cảnh Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu tuyên bố.
Nước này đã bước vào giai đoạn thứ ba của cuộc chiến chống lại phong trào Hồi giáo Hamas của Palestine.
Quân đội Israel thông báo binh lính nước này hiện đã tiến sâu vào dải Gaza và đang giao tranh ác liệt với Hamas.
Quân đội Israel tuyên bố đã đánh trúng 300 mục tiêu trong đêm thứ tư của chiến dịch trên bộ tại dải Gaza.
Sau khi Thủ tướng Benjamin Netanyahu bác lời kêu gọi ngừng bắn của cộng đồng quốc tế.
Phía Israel cho biết hàng chục thành viên của Hamas đã thiệt mạng trong vài giờ qua.
Israel cũng thông báo sử dụng hệ thống phòng thủ Arrow lần đầu tiên kể từ khi bùng nổ xung đột với Hamas.
Hôm 7 tháng 10 nhằm đánh chặn một tên lửa được phóng từ khu vực Biển Đỏ hướng vào lãnh thổ nhà nước Do Thái.
Trong khi đó, cơ quan nội vụ tại dải Gaza xác nhận binh lính Israel đã tiến vào phía bắc vùng lãnh thổ nước này.
Và đóng quân tại các khu vực Antawan.
Al-Karama. Ngoài ra, một số xe của quân đội Israel cũng đã tiến vào vùng thành phố Al-Raris.
Dường như nhằm cô lập Gaza và khu vực phía Bắc với phía Nam.